Tại đến bây giờ chúng tôi đã kết hôn được mười mấy năm rồi mà cuộc sống của tôi rất là ổn, được chồng thương yêu, được làm ăn thì cũng gặp dịp gặp thời và các con thì cũng ngoan cũng khỏe. Và bây giờ cuộc sống của tôi và bản thân tôi cảm thấy hạnh phúc và an tâm.
Mỗi một mái nhà nho nhỏ với tiếng trẻ thơ ríu rít hạnh phúc ấy thật bình dị.
Thế nhưng với những người như anh Nguyễn Văn Tùng thì hạnh phúc ấy càng thấm thía ngọt ngào hơn bao giờ hết.
Cuộc đời luôn tha thứ cho những ai biết quay đầu.
Đường về dài hay ngắn không quan trọng.
Thứ quan trọng là ta biết tương lai sẽ luôn rộng mở cho những nỗ lực không ngừng.
Trước mắt sẽ luôn là hạnh phúc thanh thang.